Với tội phạm cướp giật tài sản xảy ra trên địa bàn, bắt giữ khẩn cấp đối tượng Nguyễn Anh Dũng sinh năm 1981.
Có hộ khẩu thường trú tại quận Hoàng Mai, Hà Nội. Đối tượng đã gây ra 3 vụ cướp giật tài sản chỉ trong vòng 2 ngày.
Tại cơ quan điều tra, đối tượng Dũng khai nhận đã cùng đối tượng là Đào Ngọc Toàn sinh năm 1985.
Có hộ khẩu thường trú tại Thanh Oai, Hà Nội, thực hiện hành vi cướp giật tài sản.
Cụ thể vào khoảng 15 h ngày 27 tháng 10 năm 2015, hai đối tượng đã cướp giật chiếc điện thoại của một người đàn ông.
Tại khu vực đường Giải Phóng, đem bán được 1.100.000 đồng, sau đó chia nhau.
Đặc biệt chỉ trong ngày 28 tháng 10 năm 2015, hai đối tượng đã liên tiếp gây ra hai vụ cướp giật trên địa bàn phường Giáp Bát và phường Tương Mai.
Chiếm đoạt hai điện thoại di động, sau đó đem bán được 1.300.000 đồng.
Công an quận Hoàng Mai thông báo ai là bị hại của các vụ án trên.
Nhanh chóng liên hệ với đội cảnh sát điều tra tội phạm về trật tự xã hội, công an quận Hoàng Mai để giải quyết.
Tại Bình Dương, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Thủ Dầu Một đã ra quyết định khởi tố bị can.
Về hành vi cướp giật tài sản đối với hai đối tượng Phan Hoài Hậu và Nguyễn Thanh Sơn cùng thường trú tại huyện Củ Chi, tp Hồ Chí Minh.
Trước đó Hậu rủ Sơn đi cướp tài sản.
Khi đến địa bàn phường Định Hòa, thành phố Thủ Dầu Một phát hiện một nhóm học sinh đang đi trên đường.
Nên Hậu chạy xe ép sát vào để Sơn giật liên tiếp ba túi xách của ba em học sinh nữ, sau đó tăng ga bỏ chạy.
Lúc này một tổ tuần tra thuộc phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh đang tuần tra trên tuyến đường này.
Đã phát hiện, truy đuổi và bắt giữ hai đối tượng giao cho công an thành phố Thủ Dầu Một điều tra xử lý theo thẩm quyền.
Tại cơ quan công an, hai đối tượng trên còn khai nhận đã thực hiện 4 vụ cướp giật với thủ đoạn tương tự tại địa bàn huyện Củ Chi, thành phố Hồ Chí Minh.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Cần Giuộc, tỉnh Long An đang thụ lý điều tra vụ án cướp giật tài sản xảy ra tại ấp Phước Thới, xã Phước Lại, huyện Cần Giuộc, tỉnh Long An.
Trước đó, đối tượng Vũ Xuân Phú, trú quận 4 thành phố Hồ Chí Minh điều khiển xe máy lưu thông theo hướng xã Long Hậu đi xã Phước Lại, huyện Cần Giuộc. Khi đến khu vực ấp Phước Thới, xã Phước Lại, huyện Cần Giuộc.
trước đó đối tượng vũ xuân phú chú quận bốn tp hcm điều khiển xe máy lưu thông theo hướng xã long hậu đi xã long hậu đi xã long hậu đi xã long hậu đi xã long hậu

trước đó đối tượng vũ xuân phú chú quận bốn tp hcm điều khiển xe máy lưu thông theo hướng xã long hậu đi xã long hậu đi xã long hậu đi xã long hậu

Ngay tại tuyến tỉnh huyện, vaccine cũng luôn được bảo quản theo đúng hướng dẫn.
Theo đó có hai nhóm vaccine là vaccine nhạy cảm với nhiệt độ cao và vaccine nhạy cảm với đóng băng.
Vaccine được bảo quản ở nhiệt độ từ 2 đến 8 độ C thì có độ bền vững trong 4 năm.
Ở nhiệt độ 20 đến 25 độ C thì có độ bền vững trong nhiều tháng.
Ở nhiệt độ 37 độ C thì vaccine có độ bền vững trong nhiều tuần.
Ngoài ra, để phòng và xử lý phản ứng sau tiêm chủng, các cơ sở tiêm chủng phải tư vấn về xử trí với các phản ứng thông thường.
Như sốt, sưng, đau tại chỗ tiêm cho cha mẹ.
Hướng dẫn gia đình cho trẻ quay lại cơ sở y tế nếu có các dấu hiệu bất thường về sức khỏe sau tiêm.
Như co giật có sốt, bệnh não, sốc phản vệ.
Cơ quan y tế không khuyến khích sử dụng các biện pháp dân gian điều trị phản ứng vaccine.
Có thể có nguy cơ nghiêm trọng đến sức khỏe và tính mạng của người được tiêm vaccine.
Vaccine dịch vụ 6 trong 1 Infarix Hexa và 5 trong 1 Pentaxim bị khan hiếm trong thời gian dài.
Vì vậy sau khi nghe thông tin có vaccine.
Nhiều bậc cha mẹ đã vội vã đưa con đến điểm tiêm chủng.
Dù trước đó trẻ đang tiêm vaccine trong chương trình tiêm chủng mở rộng.
Sự vội vàng của các bậc phụ huynh đã gây nên tình trạng đông đúc không đáng có ở điểm tiêm dịch vụ.
Phóng sự sau ghi nhận tại Trung tâm Sinh học Lâm sàng thuộc Viện Pasteur Nha Trang.
Một trong những điểm hiếm hoi trên địa bàn có vaccine dịch vụ 5 trong 1.
Mới sáng sớm, Trung tâm Sinh học Lâm sàng Viện Pasteur Nha Trang đã đông đúc người.
Khoảng 50% trong số này đến để tiêm vaccine 5 trong 1 cho trẻ.
Không chỉ trong tỉnh, nhiều gia đình ở các tỉnh lân cận như Bình Thuận, Ninh Thuận.
Cũng đưa con đến từ rất sớm.
Đáng quan tâm hơn, có một số trẻ đang tiêm vaccine 6 trong 1 trong chương trình tiêm chủng mở rộng.
Cũng được các bậc cha mẹ bỏ giữa chừng để chuyển qua dịch vụ.

cho nên là mình quyết định tiêm ở đây mỗi thứ hai
Bé được 2 tháng rưỡi. Đáng lý tiêm lâu nhưng mà đợi ở Ninh Thuận không có thuốc.
Cho nên phải đợi có thuốc rồi mới đi tiêm cho bé.
Thì vừa rồi là nghe nói ở Khánh Hòa mình có nè, cho nên là phải đi ra tới đây.
Thấy một số bé ở gần nhà mình tiêm về cháu bị sốt quá.
Mấy cháu nó sốt quá, cho nên là thấy cũng ngại.
Nghe nói cái thuốc này nó không có sốt. Mũi 1 cháu chỉ tiêm Quinvaxem nhưng mà cháu phản ứng nhiều.
Sốt cao và sưng nhiều.
Mũi 2 cho cháu tiêm Pentaxim.
Nếu mà mũi thứ ba mà không có thì tiếp tục đợi.
Như vậy, lý do khiến các bậc cha mẹ đổ xô đưa trẻ đi tiêm vaccine dịch vụ.
Là sự e ngại phản ứng sau tiêm của vaccine Quinvaxem.
Tuy nhiên, theo phân tích, mặc dù vaccine này có thể gây phản ứng nặng hơn.
Song hiệu quả miễn dịch của vaccine trong chương trình tiêm chủng mở rộng tốt hơn.
Tiêm Quinvaxem nó có hai cái lợi.
Cái lợi thứ nhất là chúng ta có một loại vaccine viêm gan B.
Chúng ta tiêm bình thường ở ngoài rất đắt.
Cái lợi thứ hai là gì? Nó là vaccine toàn tế bào cho nên hiệu quả tạo miễn dịch nó.
Về mặt khoa học, về mặt nguyên lý, chúng tôi thấy nó tạo miễn dịch tốt hơn là cái vaccine Pentaxim.
Nhưng Pentaxim thì nó có ưu điểm hơn là gì?
Cái phản ứng thì nó nhẹ nhàng hơn.
Nhưng mà khi mà nó triển khai trên diện rộng hàng triệu trẻ.
Hay nói khu miền Trung hàng trăm ngàn trẻ.
Và tiêm cả những cái vùng các xã miền núi rồi hải đảo thì không ai dám đảm bảo là nó sẽ không xảy ra phản ứng.
Và có thậm chí cả những ca nguy hiểm như là Quinvaxem.
Sau nhiều tháng khan hiếm, cuối tháng 12 vừa qua,
Liều vaccine Pentaxim 5 trong 1 đã được nhập về nước ta.
Tại Khánh Hòa, Viện Pasteur Nha Trang dự kiến mua hơn 1.000 liều.
Tuy nhiên thực tế chỉ được duyệt 500 liều.
Số lượng ít ỏi nên viện chủ trương ưu tiên tiêm cho những trẻ đã được tiêm mũi 1 và mũi 2.
Vì vậy, viện không thông báo rộng rãi đến người dân.
Tuy nhiên, chỉ sau 2 ngày nhập về, đã có gần một nửa vaccine được sử dụng.
Theo dự báo, tình hình thiếu hụt vaccine sẽ tiếp tục diễn ra trong năm 2022.
Vì vậy, Bộ Y tế khuyến cáo người dân nên đưa trẻ tiêm vaccine trong chương trình tiêm chủng mở rộng.
Tránh chờ đợi quá lâu sẽ làm hệ miễn dịch của trẻ bị ảnh hưởng.
Chương trình tiếp tục với các thông tin đáng chú ý khác.
Thưa quý vị, vừa qua Công an tỉnh, thành phố khu vực miền Trung.
Báo Công an Nhân dân và các doanh nghiệp tại thành phố Đà Nẵng đã tổ chức chương trình từ thiện được mang tên.
Tết vì người nghèo Xuân Bính Thân năm 2023.
Đây là hoạt động mang ý nghĩa nhân văn vô cùng sâu sắc.
Hướng tới những gia đình nghèo có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn tại các tỉnh Quảng Nam, Quảng Ngãi và thành phố Đà Nẵng.
Với nghĩa cử cao đẹp, lá lành đùm lá rách, qua đợt từ thiện lần này.
Hơn 1.500 xuất quà sẽ được trao cho tận tay đến các hộ nghèo, mỗi xuất quà trị giá 500.000 đồng.
Tuy không lớn nhưng cũng đã phần nào giúp đỡ những người khuyết tật bất hạnh.
Và các gia đình có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn giảm bớt gánh nặng trong cuộc sống.
Mời quý vị và các bạn theo dõi những tin tức giao thông đáng chú ý.
Vào chiều qua tại Hà Nội, Ủy ban An toàn giao thông quốc gia đã tổ chức lễ trao giải thưởng báo chí.
Tuyên truyền về an toàn giao thông năm 2015 và lễ phát động giải thưởng báo chí.
về an toàn giao thông năm hai nghìn mười sáu
Sau gần 6 tháng triển khai, ban tổ chức đã nhận được hơn 960 tác phẩm của các cá nhân và tập thể.
đơn vị trên cả nước.
Nội dung chủ yếu các tác phẩm phản ánh các hoạt động quản lý kinh doanh vận tải và kiểm soát tải trọng phương tiện.
Bám sát theo chủ đề năm an toàn giao thông 2015 là siết chặt quản lý kinh doanh vận tải và kiểm soát tải trọng phương tiện.
Nhiều tác phẩm đã phát hiện được các tấm gương sáng điển hình, các mô hình sáng tạo.
Kinh nghiệm hay trong công tác đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Qua rà soát đánh giá, ban tổ chức đã trao 2 giải nhất, 5 giải nhì, 10 giải ba và 15 giải khuyến khích.
Cho các cá nhân và tập thể.
Cũng tại lễ trao giải, Ủy ban An toàn giao thông đã phát động giải thưởng báo chí về an toàn giao thông năm 2016.
Tại quảng trường Hùng Vương, Ban An toàn giao thông tỉnh Bạc Liêu đã tổ chức lễ ra quân hưởng ứng năm an toàn giao thông năm 2019.
Tham gia lễ ra quân có gần 1.000 cán bộ.
Chiến sĩ thuộc các đơn vị lực lượng vũ trang và trường học cùng với ban ngành đoàn thể trên địa bàn tỉnh.
Với chủ đề xây dựng văn hóa giao thông gắn với nâng cao trách nhiệm.
Xiết chặt kỷ cương của người thực thi công vụ với mục tiêu tính mạng con người là trên hết.
Trong năm 2016, các cấp các ngành sẽ tập trung thực hiện nhiều giải pháp.
Để tiếp tục làm giảm tai nạn giao thông từ 5 đến 10% so với năm 2019.
Ngay sau lễ ra quân, toàn bộ lực lượng đã tham gia diễu hành trên các tuyến đường thuộc nội ô thành phố.
Thông qua đó để tuyên truyền đến tận người dân về ý thức chấp hành luật giao thông.
Theo quy định của chính phủ về kinh doanh và điều kiện kinh doanh vận tải bằng xe ô tô.
Kể từ ngày 1 tháng 1 năm 2016, xe tải từ 10 tấn trở lên phải có giấy phép kinh doanh vận tải.
Và phải gắn phù hiệu xe tải.
Tuy nhiên, nhiều chủ xe ở tỉnh Quảng Ngãi vẫn chưa nắm được quy định này.
Do nhiều chủ xe.
Chưa nắm được quy định nên lực lượng chức năng tỉnh Quảng Ngãi đang tiếp tục tuyên truyền.
Để chủ xe, chủ doanh nghiệp nắm được vấn đề này.
Theo quy định thì kể từ ngày 1 tháng 1 năm 2016, người điều khiển xe tải từ 10 tấn trở lên.
Vận chuyển hàng hóa nếu phương tiện không có gắn phù hiệu xe tải.
Sẽ bị lập biên bản xử phạt vi phạm hành chính từ 3 đến 5 triệu đồng.
Tước quyền sử dụng giấy phép lái xe 60 ngày.
Bộ Tài chính vừa có công văn gửi Sở Tài chính các địa phương.
Yêu cầu tiếp tục tăng cường quản lý giá cước vận tải bằng xe ô tô trên địa bàn.
Theo đó, Bộ Tài chính khẳng định xu hướng giảm của giá xăng dầu trong thời gian dài vừa qua.
Đặc biệt là phiên giảm giá mạnh vào ngày 4 tháng 1 là căn cứ vững chắc để tiếp tục tăng cường quản lý.
Yêu cầu doanh nghiệp vận tải giảm giá cước vận tải.
Nhất là trong thời điểm chuẩn bị đón Tết Nguyên đán năm 2016.
Bộ Tài chính yêu cầu Sở Tài chính phối hợp với Sở Giao thông Vận tải.
Ubnd cấp quận huyện tăng cường công tác kiểm tra việc thực hiện kê khai giá.
Niêm yết giá cước và việc thu giá cước theo đúng giá niêm yết.
Chú trọng theo dõi sát diễn biến giá xăng dầu để kiểm tra yêu cầu thực hiện giá cước vận tải.
Phù hợp với xu hướng giảm giá nhiên liệu.
Đồng thời cần có biện pháp xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm.
Lợi dụng lượng hành khách tăng để tăng giá ở mức cao mà không thực hiện việc kê khai niêm yết.
Công bố công khai đơn vị cá nhân có hành vi vi phạm và hình thức xử lý trên các phương tiện thông tin đại chúng.
Còn hơn một tháng nữa là đến Tết Bính Thân 2000.
Và đây là lúc mà người xa quê lo lắng nhất về vấn đề tàu xe đi lại.
Để có được một tấm vé xe khách đường dài hay vé tàu vẫn là điều khó khăn đối với rất nhiều người.
Tại Phú Yên đến thời điểm này, nhiều doanh nghiệp vận tải đã công bố hết vé trong những ngày cao điểm.
Tại doanh nghiệp vận tải Thuận Thảo.
Một trong những doanh nghiệp vận tải lớn ở Phú Yên.
Vào đầu tháng 12 vừa qua, đơn vị tổ chức bán vé xe Tết cho hành khách tuyến thành phố Hồ Chí Minh Tuy Hòa.
Chỉ trong ngày đầu tiên tổ chức bán vé.
Nhà xe đã bán hết trên 400 vé xe vào các ngày từ 25 đến 28 âm lịch. Nói chung là Tết thì toàn bộ cái tuyến thành phố Hồ Chí Minh.
Tuy Hòa thì cái lượng vé đợt 1 trong những ngày cao điểm thì hết, nhưng mà sẽ tổ chức bán vào đợt 2 tăng cường thêm. Khi nào mà sắp xếp xe cộ với lại lượng khách ổn định thì tụi anh sẽ bán tiếp. Tại các doanh nghiệp vận tải khác cũng đã thông báo hết vé trong các ngày cao điểm.
Giá vé xe Tết có phụ thu tối đa từ 20 đến 60% tùy từng ngày và các tuyến cụ thể.
Lý giải cho việc tăng giá, một số nhà xe cho biết số tiền đội lên từ giá vé này được tính là phụ thu cho chiều xe chạy rỗng.
Mặc dù giá vé tăng cao, nhưng đến thời điểm này.
Nhiều người vẫn chưa mua được vé đi về trong dịp Tết.
Để có được tấm vé xe về Tết không phải là chuyện đơn giản.
Theo kinh nghiệm nhiều người phải thường xuyên theo dõi thông tin bán vé của các hãng xe.
Và chọn thời điểm mua vé hợp lý.
Thì vấn đề mà xe cộ tàu là mấy ngày Tết này là rất là khó khăn, cho nên là cô đã tranh thủ cô mua trước đây là khoảng một tháng. Gia đình cô là từ Sài Gòn về Tuy Hòa. Tại Phú Yên, hiện có 12 doanh nghiệp với 74 phương tiện tham gia vận tải hành khách.
Trong dịp Tết này với số ghế trên 4.000 để phục vụ nhu cầu đi lại của nhân dân tăng cao trong dịp Tết.
Sở Giao thông Vận tải Phú Yên phối hợp với Sở Giao thông Vận tải Thành phố Hồ Chí Minh tăng chuyến trong dịp Tết.
Với khoảng 15 đầu xe, đảm bảo mọi người được về quê vui xuân cùng gia đình.
Còn theo Tổng công ty Đường sắt Việt Nam, vé tàu đi các ngày cao điểm Tết Bính Thân đã được bán gần hết.
Hiện số lượng vé đặt mua qua mạng cũng không còn.
Tuyến Thành phố Hồ Chí Minh lâu nay thì hàng năm cái nhu cầu đi lại tăng rất cao.
Cái điều đáng lưu ý ở đây là đối với các đơn vị vận tải thì phải chuẩn bị cái phương tiện một cách tốt nhất.
Và cũng giáo dục cái đội ngũ lái xe để làm sao cái phục vụ cho cái đợt vận chuyển đảm bảo cái an toàn.
Để phục vụ nhu cầu đi lại của người dân tăng cao khoảng 40% so với.